Trong những ngày này, bà con nông dân ở tỉnh Quảng Nam đang hối hả bắt tay vào thu hoạch vụ lúa đông xuân.
Vụ đông xuân năm nay do thời tiết thuận lợi, việc bố trí cơ cấu giống lịch thời vụ hợp lý và nhất là nhờ khâu chăm bón tốt nên năng suất lúa đạt khá cao.
Nhiều chân ruộng đạt năng suất đến 65, 70 tạ một hectare. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Thời điểm này trên tất cả các cánh đồng ở những vùng sản xuất lúa quy mô lớn của tỉnh Quảng Nam đang bước vào đợt thu hoạch rộ vụ lúa đông xuân.
Bà con nông dân ai nấy đều phấn khởi bởi vụ mùa năm nay trúng lớn.
Theo nhiều nông dân, vụ đông xuân năm nay là vụ mùa bội thu nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Bình quân một xào thu được khoảng 400 kg lúa, tăng gần 40 kg so với vụ đông xuân năm ngoái.
bà con nông dân ai nấy đều phấn khởi bởi vụ đông xuân năm ngoái
vụ đông xuân năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám toàn tỉnh quảng nam gieo xạ bốn mươi hai tám trăm linh hectare lúa
Đến nay, bà con nông dân trong tỉnh đã thu hoạch được hơn 60% diện tích với năng suất bình quân từ 55 tới 60 tạ trên một hectare.
Có nhiều chân ruộng ở thị xã Điện Bàn, huyện Duy Xuyên đạt năng suất đến từ 65 đến 70 tạ trên một hectare.
Theo ước tính, năng suất lúa đông xuân năm nay toàn tỉnh đạt bình quân 57 tạ trên 1 hecta với sản lượng ước đạt khoảng 244.000 tấn, tăng gần 5.000 tấn so với vụ đông xuân năm ngoái. Có thể nói là cái vụ đông xuân nó về năng suất sản lượng.
với sản lượng ước đạt khoảng hai trăm bốn mươi bốn tấn tăng gần năm tấn so với vụ đông xuân năm ngoái